Thưa quý vị, vào khoảng 23 giờ đêm giao thừa, tại nhà anh Phạm Văn Ân ở thôn Quy Thiện, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ nổ pháo tự chế gây thương vong cho 3 người trong một gia đình.
Thời điểm trên, anh Phạm Văn Ân cùng con ruột làm pháo nổ tự chế phía sau bếp nhà thì xảy ra nổ. Hậu quả anh Ân tử vong trong lúc đi cấp cứu, còn vợ và con anh Ân bị thương nặng.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận có rất nhiều vật liệu rơi vãi từ vụ nổ để lại và một số chất bột nghi là thuốc nổ chưa sử dụng còn sót lại.
Hôm qua ngày mùng 1 Tết, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú đã triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp Phú Mỹ 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, lực lượng công an đã vây bắt 9 đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai con gà, nhiều cặp cửa sắt và gần 25 triệu đồng.
Hiện nhóm đối tượng đánh bạc trên đã được bàn giao cho công an huyện Long Hồ tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Vào khoảng 3 giờ chiều qua, một bãi phế liệu nằm trên đường số 6, phường 15, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 5 xe chữa cháy đến để khống chế ngọn lửa.
Người dân sống xung quanh cũng vội vàng di chuyển xe và các phương tiện ra xa khu vực xảy ra vụ cháy.
Sau nhiều tiếng nổ lớn từ bãi phế liệu, ngọn lửa bốc cháy ngùn ngụt.
Người dân xung quanh hô hoán dập lửa nhưng vì cháy quá lớn nên không thể dập được.
Tại bãi phế liệu có nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bùng lên rất nhanh.
Thời điểm xảy ra cháy, trong bãi phế liệu có một người và đã kịp thời thoát thân.
Chủ bãi phế liệu cũng đã về quê nên hiện tại không có thương vong về người.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải huy động thêm xe để chữa cháy bởi đám cháy đã lan sang một cửa hàng vật liệu xây dựng ở gần đó.
Cho đến 5 giờ chiều đám cháy được khống chế, cảnh sát cứu hỏa tiếp tục phun nước vào bên trong để dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Hỏa hoạn khiến nhiều tài sản trong bãi phế liệu bị thiêu rụi.
Ngoài ra, một cửa hàng bán vật liệu xây dựng và một số phòng trọ bị cháy xém, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết vừa phá thành công chuyên án giết người, bắt được Hờ A Dúa là đối tượng đã dùng dao tấn công khiến Sùng A Tử tử vong.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 2 năm 2024, tại bản Nacosa 4, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên khiến Sủng A Sử, sinh năm 2003, trú tại xã Nậm Tin, huyện Nậm Pồ tử vong.
Công an huyện Nậm Pồ đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan truy vết các đối tượng.
Đến 19 giờ ngày 9 tháng 2, chiều tối ngày 30 Tết, lực lượng chức năng đã bắt được Hờ A Dúa sinh năm 2005, trú xã Nacosa, huyện Nậm Pồ khi đang lẩn trốn tại khu vực rừng thuộc bản Nậm Chua 4, xã Nậm Chua, huyện Nậm Pồ, thu được tang vật là con dao gây án.
Tại cơ quan công an, Hờ A Dúa khai nhận do mâu thuẫn từ trước nên đã cùng hai đối tượng là Thảo A Phình và Vàng A Di cùng chú huyện Nậm Pồ tấn công nhóm bạn của Sùng A Sử.
Dúa là người trực tiếp dùng dao đâm nhiều nhát vào người Sử, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau một thời gian lẩn trốn trong rừng, Thảo A Phình đã đến cơ quan công an đầu thú. Lực lượng công an đang tiếp tục tổ chức lực lượng truy bắt đối tượng Vàng A Di.
Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra hành chính quán phở đại tại khu phố 3, phường 5 thành phố Mỹ Tho, phát hiện 19 dàn pháo hoa phun viên.
Số pháo hoa này do Nguyễn Ngọc Tân, chú xã Phước Thạnh.
Thành phố Mỹ Tho là em trai chủ quán mua về để kinh doanh. Tiến hành kiểm tra, Tân đã xuất trình hóa đơn mua pháo nhưng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tân khai đã mua tổng cộng 144 dàn pháo hoa phun viên từ hai cửa hàng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và Vĩnh Long đem về cất giấu tại quán.
Sau đó Tân giao bán trên Zalo cá nhân. Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 dàn pháo hoa phun viên.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Long Thành cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đặng Văn Bảo, tạm trú tại xã An Phước, huyện Long Thành để điều tra về hành vi buôn bán sản xuất hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Công an huyện Long Thành đã phát hiện bắt quả tang Bảo đang mang hơn 2.000 viên pháo nổ loại pháo banh có trọng lượng 8,6 kg mang đi bán tại địa bàn ấp 5 xã An Phước.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bảo, cơ quan công an phát hiện thêm 650 viên pháo nổ hình cầu có trọng lượng 2,7 kg và một số tang vật có liên quan đến việc chế tạo pháo nổ.
Đặng Văn Bảo khai nhận mua các nguyên vật liệu trên mạng về để chế tạo thành pháo, sau đó bán lại cho người có nhu cầu sử dụng để kiếm lời. Được biết, Bảo từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép pháo nổ.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công an các đơn vị quận, huyện, thị xã.
Nghiêm túc công tác trực ban trực chiến để phục vụ nhân dân đón Tết vui xuân bình yên, an toàn và lành mạnh.
Theo đó, từ chiều 30 Tết đến mùng 1 Tết, Công an thành phố đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ để phòng ngừa tội phạm đường phố, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật, ngăn chặn hành vi gây mất an toàn giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt phục vụ nhân dân đi lại vui xuân, chào đón giao thừa.
Trong dịp Tết, các xã thị trấn địa bàn trọng điểm được tăng cường lãnh đạo chỉ huy, cán bộ chiến sĩ từ các phòng nghiệp vụ thuộc Công an thành phố, đội nghiệp vụ thuộc Công an huyện thị xã để hướng dẫn và phối hợp giải quyết những tình huống phức tạp phát sinh ngay từ cơ sở, bảo đảm mỗi địa bàn xã trọng điểm đều được bố trí cán bộ tăng cường trong ca trực.